Vào khoảng 10 giờ trưa ngày 23 tháng 1, tại phòng giao dịch của chi nhánh Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank.
Huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, đặt tại xã Vũ Tiến, huyện Vũ Thư, đã xảy ra một vụ cướp vô cùng táo tợn.
Thông tin ban đầu xác định đây là vụ cướp nhằm vào ngân hàng xảy ra lần đầu tiên trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Đối tượng xông vào cướp ngân hàng này là nam giới, trên 30 tuổi, bịt mặt, đeo găng tay, dùng dao uy hiếp và dùng bình xịt hơi cay.
Xịt vào mặt nhiều nhân viên phòng giao dịch, cướp đi số tiền lớn, rồi tẩu thoát trên một chiếc xe máy. Trên đường tẩu thoát, tên cướp đã vứt lại con dao tang vật. Cái thời điểm đấy.
trên đường tẩu thoát tiền cướp đã bứt lại con dao tăng vật

Hiện cán bộ ngân hàng đang kiểm đếm để xác định số tiền bị mất.
Lực lượng chức năng địa phương đang khẩn trương điều tra và truy bắt đối tượng.